Thưa quý vị và các bạn, nhân dịp kỷ niệm 74 năm ngày thành lập nước Cộng hòa Nhân dân Trung Hoa.
Tổng Bí thư Ban Chấp hành Trung ương Đảng Cộng sản Việt Nam Nguyễn Phú Trọng.
Và Chủ tịch nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam Võ Văn Thưởng đã có điện mừng.
Gửi Tổng Bí thư Ban Chấp hành Trung ương Đảng Cộng sản Trung Quốc.
Chủ tịch nước Cộng hòa Nhân dân Trung Hoa Tập Cận Bình.
Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính có điện mừng gửi Thủ tướng Quốc vụ viện Trung Quốc Lý Cường.
Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ có điện mừng gửi Ủy viên trưởng Ủy ban Thường vụ Đại hội đại biểu Nhân dân Toàn quốc Trung Quốc Triệu Lạc Tế.
Trong điện mừng, các nhà lãnh đạo Đảng, Nhà nước Việt Nam bày tỏ đánh giá cao và chúc mừng những thành tựu phát triển kinh tế xã hội.
Cải cách mở cửa mà Đảng, Nhà nước và nhân dân Trung Quốc đạt được trong 74 năm qua.
Tin tưởng dưới sự lãnh đạo của Đảng Cộng sản Trung Quốc với hạt nhân là đồng chí Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Tập Cận Bình.
Trung Quốc sẽ hoàn thành thắng lợi các mục tiêu, nhiệm vụ phát triển chiến lược mà Đại hội 20 Đảng Cộng sản Trung Quốc đã đề ra.
Sớm xây dựng Trung Quốc trở thành nước xã hội chủ nghĩa hiện đại, giàu mạnh, dân chủ, văn minh, hài hòa và tươi đẹp.
Đóng góp tích cực cho hòa bình, ổn định và phát triển ở khu vực và trên thế giới.
Các nhà lãnh đạo Đảng và Nhà nước ta khẳng định Đảng và Nhà nước ta nhất quán xác định Trung Quốc là đối tác chiến lược quan trọng.
Là ưu tiên hàng đầu trong chính sách đối ngoại của Việt Nam.
Nhấn mạnh năm 2023 có ý nghĩa quan trọng đối với quan hệ Việt Nam Trung Quốc, là dịp kỷ niệm 15 năm hai nước thiết lập quan hệ đối tác hợp tác chiến lược toàn diện.
Đây cũng là dấu mốc để hai nước cùng nhìn lại chặng đường đã qua, tổng kết những kinh nghiệm thành công.
Cùng hoạch định một tương lai phát triển bền vững và lâu dài cho quan hệ láng giềng hữu nghị truyền thống, đối tác hợp tác chiến lược toàn diện Việt Nam Trung Quốc.
Và nhân dịp này, Phó Thủ tướng Chính phủ Trần Lưu Quang, Chủ tịch chỉ đạo hợp tác song phương Việt Nam Trung Quốc.
Và Bộ trưởng Ngoại giao Bùi Thanh Sơn đã gửi điện mừng tới ông Vương Nghị, chủ nhiệm Văn phòng Ủy ban Đối ngoại Trung ương.
Chủ tịch Ủy ban chỉ đạo hợp tác song phương Trung Quốc Việt Nam, Bộ trưởng Ngoại giao nước Cộng hòa Nhân dân Trung Hoa.